Mới đây, quá trình giám sát việc thực hiện gói hỗ trợ đợt 3, đoàn giám sát của Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh phát hiện.
Chuyện cán bộ cơ sở tuyên truyền sai khiến người ở trọ từ chối nhận gói hỗ trợ dù hoàn cảnh của họ gặp khó khăn.
Ông Cao Thanh Bình, trưởng ban văn hóa xã hội Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chỉ ra nhiều vấn đề cần rút kinh nghiệm trong công tác hỗ trợ.
Quá trình chi trả, đoàn giám sát phát hiện việc thống kê dân số chưa chặt chẽ, một số nơi chi chưa đúng số lượng thì thu hồi.
Theo ông Bình, ý nghĩa của gói hỗ trợ là đến tay người dân lúc khó khăn, gian nan nhất.
Nhưng đến nay người dân đã có việc làm, những khó khăn dần qua đi nên ý nghĩa sẽ không còn đầy đủ như trước.
Về việc người dân từ chối nhận gói hỗ trợ đợt 3 xuất phát từ phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức, rồi sau đó lan tỏa ra nhiều phường, xã khác trên địa bàn thành phố.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh Xã hội tp Hcm, đến nay có hơn 16.700 người dân từ chối nhận gói hỗ trợ đợt 3.
Tuy nhiên, ông Bình dẫn chứng khi đi giám sát ở phường Bình Chiểu, thành phố Thủ Đức, xảy ra trường hợp cán bộ tuyên truyền chưa đến nơi đến chốn.
Đại biểu Cao Thanh Bình dẫn chứng, ban đầu tưởng do ông chủ nhà trọ từ chối nhận, nhưng hóa ra không phải.
Cán bộ cơ sở dẫn vô phòng trọ nói có 6 phòng trọ từ chối nhận.
Khi hỏi thì anh em nói là nếu nhận gói hỗ trợ thứ ba thì sẽ không được nhận bảo hiểm thất nghiệp, vì gói hỗ trợ của bảo hiểm thất nghiệp cao hơn nên không dám ký nhận.
Khi hỏi Chủ tịch phường và phòng Lao động Thương binh Xã hội chuyện này như thế nào thì các anh chị ấp úng.
Giải trình với đoàn giám sát, ông Nguyễn Bảo Cường, trưởng phòng Lao động tiền lương Bảo hiểm xã hội thuộc Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp Hcm.
Thừa nhận quá trình hỗ trợ có xảy ra thiếu sót, chi nhầm nhưng chưa phát hiện biểu hiện trục lợi.
Lợi dụng chính sách. Số lượng người dân nhận nhầm chưa hoàn trả lại chiếm tỷ lệ ít trong tổng số người chi, khoảng hơn 1.000 người.
Theo ông Cường, việc thực hiện ba gói hỗ trợ trong hoàn cảnh giãn cách xã hội, hệ thống cơ sở rất mỏng.
Sau đó được thành phố và trung ương tăng cường thêm, nhưng khối lượng công việc vẫn rất nhiều.
Với những vướng mắc còn tồn tại, Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp HCM sẽ tổng hợp để chuẩn bị cuộc họp Hội đồng Nhân dân Tp HCM sắp tới.
Tp hcm sẽ chỉ đạo các quận huyện.
Khép lại các gói hỗ trợ trong năm nay.
Có thể thấy qua quá trình chi trả, đoàn giám sát phát hiện việc thống kê dân số chưa chặt chẽ.
Một số nơi chi chưa đúng số lượng thì thu hồi.
Ý nghĩa của gói hỗ trợ là đến tay người dân lúc khó khăn, gian nan nhất, nhưng đến nay người dân đã có việc làm.
Những khó khăn dần qua đi nên ý nghĩa sẽ không còn đầy đủ như trước.
Nhận khuyết điểm, Tp hcm đã và đang làm tốt nhất để phục vụ nhân dân.
Mở đầu bản tin, hãy cùng đến với lễ hội Săn Sale Black Friday.
Tuyến đường Lý Tự Trọng ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh ùn ứ cục bộ khi lượng người mua sắm tăng mạnh.
Các trung tâm thương mại yêu cầu khách hàng trình thẻ xanh COVID-19 và khai báo y tế.
Tại Hà Nội, trong khi nhiều cửa hàng đồng loạt tung ưu đãi giảm giá 70 đến 80% để thu hút khách hàng.
Thì một số lại không triển khai chương trình khuyến mãi nào trong dịp Black Friday.
Thậm chí nhiều cửa hiệu trong tình trạng đóng cửa, chưa có dấu hiệu hoạt động trở lại.
Nhân viên một cửa hàng quần áo trên phố Yên Thế, quận Đống Đa cho biết.
Quán ít có chương trình khuyến mãi, kể cả những ngày như Black Friday.
Cửa hàng không ồ ạt giảm giá như những nơi khác, tuy nhiên chúng tôi vẫn có lượng khách ổn định.
Phố thời trang Chùa Bộc, quận Đống Đa, Hà Nội ngày càng tấp nập người mua sắm.
Đa phần khách hàng là dân công sở tranh thủ giờ tan làm, tạt qua mua sắm quần áo, giày dép trong ngày Black Friday.
Con phố Chùa Bộc cũng dần đông đúc các phương tiện giao thông.
Xe máy của khách được để thành hai hàng trên vỉa hè, khiến lối đi của người đi bộ bị thu hẹp lại.
Dù tung ra ưu đãi lên tới 70-80%, nhưng nhiều cửa hàng quần áo tại Hà Nội vẫn vắng khách.
Thêm vào đó, dịch bệnh COVID-19 cũng khiến khách hàng thờ ơ với việc mua sắm tại cửa hàng.
Trong ngày 26 tháng 11, ghi nhận của Zing tại Vincom Phạm Ngọc Thạch, phố Chùa Bộc, quận Đống Đa, Nguyễn Trãi, Thanh Xuân.
Aeon Mall Hà Đông, lượng khách chỉ tập trung ở một vài cửa hàng quần áo.
Một số mặt hàng như mỹ phẩm, giày dép, trang sức mặc dù giảm tới.
50 đến 70% nhưng vẫn.
Trong tình trạng vắng vẻ, hầu như không có khách.
Tại cửa hàng Uniqlo, trong các trung tâm thương mại nhộn nhịp khách ra vào mua sắm.
Nhân viên tại đây cho biết hôm nay lượng khách đông gấp đôi so với ngày thường.
Càng về chiều, lượng khách càng đông, nhưng đa số không mặn mà chuyện mua hàng giảm giá.
Hiện nay cả nước đã thích ứng với COVID-19 khi nghị quyết 128 đi vào cuộc sống.
Thế nhưng nhiều địa phương đến nay vẫn tỏ ra thận trọng trong việc cho trẻ quay trở lại trường.
Nhiều ý kiến cho rằng việc mở cửa trường học sớm.
Sẽ tránh nhiều hệ lụy cho trẻ em.
Tiến sĩ Đặng Thị Thanh Huyền, Phó trưởng Văn phòng Tiêm chủng Mở rộng Quốc gia.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, Việt Nam đã trải qua 2 năm COVID-19.
Ghi nhận số ca mắc và tử vong cao.
Ở trẻ nhỏ thì tỷ lệ mắc COVID-19 thấp hơn nhiều.
Tiến sĩ Huyền cho rằng việc cho học sinh quay trở lại trường học có nhiều yếu tố cần cân nhắc.
Trước hết, cần xem xét khả năng lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Nghĩa là phải đánh giá nguy cơ dịch bệnh ở từng địa phương.
Thứ hai là tỷ lệ miễn dịch trong cộng đồng.
Tức là tỷ lệ những người được tiêm chủng vaccine COVID-19 ra sao.
Trong đó có cả người lớn và trẻ em.
Khi cho trẻ em quay trở lại trường học.
Phải cân nhắc nhiều yếu tố chứ không chỉ là vấn đề triển khai tiêm vaccine cho trẻ em.
Ví dụ, một địa phương đang có dịch lưu hành, có khu vực phải áp dụng giãn cách, cách ly.
Thì không thể cho trẻ đi học trở lại, trường học chưa thể mở cửa.
Vâng, cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Ủng hộ báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Trong thời gian qua, chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh.
Bằng đội ngũ phóng viên và biên tập viên thường trú trên các tỉnh thành.
Chắc chắn kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ không làm quý vị thất vọng.
Hãy bật chuông, ấn nút like để không bỏ lỡ những tin tức nóng nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.